Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, mới đây công nhân làm việc trong công ty gỗ Bình Minh.
Đóng tại xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Vẫn chưa hết kinh hoàng khi tiếng nổ lò hơi phát to như tiếng bom.
Đứng làm việc nơi cách lò hơi 40 mét nhưng vẫn bị thổi bay.
Vụ tai nạn đã khiến 6 người tử vong và nhiều người bị thương ngay tại chỗ.
Anh Tê, công nhân làm việc trong công ty gỗ Bình Minh.
Đứng trước cổng phụ để chờ vào lấy chiếc xe gắn máy.
Mà bạn mình là nạn nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Theo anh Tê, lúc vụ nổ xảy đến, anh đang làm việc ở nơi khác với khu vực đặt lò hơi.
Tiếng nổ phát ra to như tiếng bom khiến tất cả công nhân đều hồn bay phách tán.
Bạn anh Tê là công nhân Hoàng Văn Kính đứng làm việc nơi cách lò hơi 40 mét nhưng vẫn bị thổi bay.
Hiện tại Kính bị thương ở cánh tay, đã mổ xong, đang chờ các bác sĩ tiếp tục điều trị.
Anh Tê may mắn không sao vì làm việc ở khu vực khác.
Anh Tê kể, sau khi vụ nổ kinh hoàng xảy đến.
Tất cả công nhân đã rời khỏi xưởng.
Hiện tại nơi này chỉ còn một vài bảo vệ phụ trách canh giữ cổng.
Anh đến xin lấy chiếc xe máy của anh Kính để lại.
Khi được đưa đi cấp cứu, Kính không còn biết gì hết.
Từ sáng đến giờ anh và mấy người bạn cùng túc trực nghe ngóng thông tin và hỗ trợ Kính.
Anh Ngọc Lang, ngụ xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Chứng kiến thi thể các nạn nhân nằm rơi vãi trong sân đến giờ vẫn còn ám ảnh.
Anh Lang từng làm việc ở công ty gỗ Bình Minh, hiện tại đã nghỉ để chuyển sang công việc mới.
Bây giờ anh Lang nghỉ làm rồi nhưng người quen thì vẫn làm tại đây.
Tầm hơn 8 giờ, người quen gọi cho anh Lang bảo đến công ty ngay để đón về.
Vì có vụ nổ lớn, nhiều người tử vong.
Lúc tới nơi, công nhân chạy tán loạn, người dân bên ngoài ập vào để xem chuyện gì đã xảy ra.
Anh Lang nói mình là một trong số những người đầu tiên tiếp cận hiện trường vụ nổ.
Nhìn thấy các nạn nhân nằm trên nền đất, anh Lang ám ảnh và cảm thấy đau xót vô cùng.
Anh La nghe các công nhân nói từ hôm qua lò hơi đã bị trục chặt.
Không biết thực hư thế nào.
Mà đến hôm nay lại phát nổ.
Công nhân ở đây đa phần đều là người tứ xứ đến làm việc.
Anh Lang kể thêm, một nạn nhân đang ở trọ nhà của bạn anh Lang.
Lúc tai nạn ập đến chẳng ai hay biết.
Bây giờ phòng trọ của người này vẫn đóng kín cửa.
Chủ nhà không biết làm thế nào luôn.
Chiều cùng ngày, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai đã có báo cáo nhanh.
Về vụ tai nạn lao động nổ lò hơi đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến 6 người tử vong, 5 người bị thương.
Theo đó, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 8 giờ 10 phút.
Tại khu vực nồi hơi, xưởng bán thành phẩm của công ty gỗ Bình Minh.
Do ông Feng Yang, quốc tịch Trung Quốc làm giám đốc.
Hoạt động trong lĩnh vực gia công chế biến đồ gỗ gia đình.
Công ty có khoảng 200 lao động.
Riêng thời điểm xảy ra vụ tai nạn lao động có 42 công nhân đang làm việc.
Để phục vụ sản xuất, công ty lắp đặt một nồi hơi dạng ống nước.
Công suất sinh hơi 1.000 kg một giờ ở bên ngoài, cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Trong quá trình sử dụng, công ty phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật.
Và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến sáng hôm sau, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra, vận hành thì nồi hơi phát nổ.
làm 6 người tử vong, 5 người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ nổ, quyền Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Võ Tấn Đức.
Cùng lãnh đạo các ngành chức năng đến thăm hỏi, chia sẻ với những công nhân bị thương nặng.
đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai hỗ trợ mỗi nạn nhân bị thiệt mạng là 20 triệu đồng.
và người bị thương là 10 triệu đồng.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu giám đốc công an tỉnh chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Phối hợp Sở Lao động Thương binh và Xã hội, các cơ quan liên quan khẩn trương làm rõ nguyên nhân.
Khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Theo Công an tỉnh Đồng Nai, vào lúc 8 giờ 30 phút cùng ngày, tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh.
Thuộc ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, do ông Feng Yong.
quốc tịch Trung Quốc làm giám đốc, xảy ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng.
Do lỗi kỹ thuật lò hơi nổ làm 6 công nhân tử vong tại hiện trường và 5 người bị thương đang được đưa đi cấp cứu.
Thưa quý vị, liên quan tới tai nạn lao động.
Cách đây không lâu, tại nhà máy xi măng Yên Bái thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Cũng xảy ra một vụ tai nạn thương tâm khiến 7 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Vụ việc cũng gây xôn xao dư luận.
Theo đó, anh Lê Mạnh Cường sinh năm 1979, trú tại thôn Bỗng, xã Yên Bình, huyện Yên Bình.
Trưởng ca sản xuất phân xưởng thành phẩm cùng anh Nông Văn Tuân sinh năm 1995.
Trú tại thôn Tiến Minh, xã Tân Nguyên, huyện Yên Bình và 8 người khác đều là công nhân đang làm việc tại nhà máy xi măng Yên Bái.
Khoảng hơn 12 giờ ngày 22 tháng 4, sau thời gian nghỉ trưa, nhóm 10 người tiến hành vận chuyển vật liệu vào bên trong máy nghiền xi măng số 3.
Để sửa chữa, thay tấm lót, nhưng anh Lê Mạnh Cường không cắt động lực, tức cắt điện theo quy trình sửa chữa.
Đến hồi 12 h 49 phút cùng ngày, chị Nguyễn Thị Tính sinh năm 1984, trú tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Nhân viên phòng điều khiển trung tâm quan sát qua màn hình camera phát hiện anh Nông Văn Tuân cùng một số người đang ngồi.
Trên máy nghiền số 3 nên biết là số công nhân này đang sửa chữa máy nghiền.
Chị Tính quan sát màn hình máy tính, thấy vẫn có nguồn điện vào máy nghiền số 3, do đó chị Tính gọi điện cho anh Tuân.
Và thông báo là máy vẫn có điện, đề nghị cắt điện. Một lúc sau thấy máy nghiền số 3 vẫn có điện, chị Tính liên lạc qua bộ đàm.
Nhắc nhở anh Lê Mạnh Cường về việc này. Lúc này anh Cường bảo đã cắt điện biến trở rồi và sẽ kiểm tra lại.
Hồi 13 giờ 1 phút, anh Lê Mạnh Cường gọi điện cho anh Vũ Xuân Toán sinh năm 1979.
Trú tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, trưởng ca sản xuất phân xưởng lò liệu, nhờ báo người trực buồng gió nóng.
Trạm phân phối điện 6 kV, cắt nguồn điện của máy nghiền số.
Anh Vũ Xuân Toán báo qua bộ đàm cho anh Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1982, trú tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, công nhân trực buồng do nóng.
Nhận được liên lạc qua bộ đàm, anh Tuấn đi đến máy cắt điện của máy nghiền số 3, dùng tay quay để kéo máy cắt điện nhưng không kéo được.
Anh Tuấn đã gọi qua đàm thông báo cho anh Toán biết về việc máy cắt điện bị kẹt, không kéo được và bảo đi tìm thợ sửa chữa điện.
Lúc này, anh Trần Mạnh Hùng sinh năm 1980, trú tại phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, nhân viên cân băng liệu đang làm việc ở đó cũng nghe thấy.
Thấy anh Toán đi vào buồng gió nóng nên anh Hùng đi theo.
Anh Toán đi đến chỗ anh Tuấn đang đứng trước máy cắt điện của máy nghiền số 3 và dùng tay quay để kéo máy ngắt điện nhưng không được.
Anh Toán đã ngắt.
Thomas nối với trung tâm điều khiển rồi đi tìm thợ điện.
Lúc này chỉ còn Hùng và anh Tuấn ở lại.
Anh Hùng dùng tay quay để kéo máy cắt điện nhưng không được nên đã lấy một đoạn cán chổi lõi bằng gỗ bóc dài khoảng 80 cm có sẵn ở đó.
Chọc vào rơ le đóng điện trên máy cắt, khởi động máy nghiền số 3 dẫn đến máy nghiền số 3 quay.
Lúc này, anh Tuấn nghe thấy tiếng đóng rơ le, đồng thời nghe có người nói qua bộ đàm bảo cắt điện máy nghiền số 3.
Nên anh Tuấn dùng luôn cán chổi mà Hùng vừa cầm để đóng rơ le ngắt điện máy nghiền.
Hậu quả, 7 người đang ở bên trong máy nghiền bị tử vong, 3 người ngồi trên máy nghiền bị hất văng xuống đất và bị thương.
Được đưa đi bệnh viện cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Thưa quý vị, trong vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại nhà máy xi măng Yên Bái thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Vào chiều ngày 22 tháng 4 khiến 7 công nhân tử vong.
Nguyên nhân được xác định là đang thực hiện thay tấm lót bên trong thùng quay nghiền bi đá của tổ máy số 3.
Thì bất ngờ thùng quay hoạt động.
Theo chuyên gia, loại máy nghiền bi thép của nhà máy xi măng Yên Bái có tốc độ quay từ 36 đến 38 vòng một phút để tạo lực cho hàng nghìn viên bi thép lăn trong khoang.
Theo một chuyên gia máy sản xuất vật liệu xây dựng, khi máy nghiền bị hoạt động và sinh ra lực ly tâm đẩy những viên thép bi lên tới độ cao nhất định rồi rơi xuống.
Đập mạnh để nghiền vỡ vật liệu trong khoang nghiền.
Kết quả của quá trình nghiền là tất cả các vật liệu cần nghiền như quặng, sỏi.
Đá kim loại rắn đều thành bột.
Sau đó, vật liệu được đưa ra ngoài bằng hệ thống cyclone để kết thúc quá trình nghiền của máy nghiền bi và trải qua các bước trong dây chuyền nghiền quặng.
Trong vụ tai nạn xảy ra tại nhà máy xi măng Yên Bái, theo vị chuyên gia, nếu đúng 7 công nhân đang trong khoang nghiền và thùng quay bất ngờ hoạt động với tốc độ 36 đến 38 vòng trên một phút.
Cộng với lực tác động của hàng nghìn viên bi thép kích thước lớn nhỏ trong khoang thì khả năng sống sót là rất thấp.
Theo thông tin từ một công nhân bị thương đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái, bộ phận vận hành sửa chữa, bảo dưỡng tổ máy số 3 và bộ phận điều khiển hệ thống điện của tổ máy không cùng một bộ phận.
Do đó khi xảy ra sự cố, công nhân bị thương đã cố gắng chạy đi tìm nguồn điện để tắt, nhưng không biết tắt nguồn điện từ bảng điều khiển nào mà cứ nhìn thấy cầu dao công tắc điện là dập tắt.
Chuyên gia cho rằng điều này rất nguy hiểm bởi chỉ cần sơ suất không khớp lệnh trong công tác hiệp đồng giữa hai bộ phận điện và vận hành.
Sửa chữa hệ thống máy nghiền bi đá thì nguy cơ mất an toàn lao động là rất cao.
Dư luận hiện đang đặt câu hỏi về trách nhiệm của công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái khi để xảy ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng này.
Tình huống pháp lý của vụ việc như thế nào? Xin mời quý vị theo dõi những thông tin chi tiết sau đây.
Theo đó, quá trình bảo dưỡng, sửa chữa định kỳ máy nghiền số 3 của nhà máy xi măng Yên Bái, đơn vị trực thuộc Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Đã xảy ra sự cố tai nạn lao động làm cho 7 công nhân lao động bị tử vong và 3 công nhân khác bị thương.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do sự cố động cơ điện của máy nghiền đã dẫn đến tai nạn cho các công nhân đang trực tiếp thực hiện việc bảo dưỡng, sửa chữa.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái.
Hiện các cơ quan chức năng của tỉnh Yên Bái và Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái đang khẩn trương điều tra nguyên nhân sự cố để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Dư luận đặt câu hỏi trách nhiệm của công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái ra sao?
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng đây là vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng khiến 7 công nhân tử vong.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, gây đau thương mất mát đến nhiều gia đình công nhân.
Bởi vậy, cơ quan chức năng sẽ khẩn trương khám nghiệm hiện trường, hỗ trợ gia đình bị nạn làm thủ tục an táng cho các nạn nhân và cứu chữa cho các công nhân bị thương.
Đồng thời cơ quan chức năng sẽ vào cuộc xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động, xem xét trách nhiệm pháp lý để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo luật sư Cường, trước tiên lãnh đạo công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái và chính quyền địa phương sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng và gia đình nạn nhân để giảm thiểu thiệt hại, đau thương cho gia đình nạn nhân.
Đồng thời cơ quan chức năng có thể tạm đình chỉ hoạt động của công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái để làm rõ nguyên nhân của sự việc.
Việc này nhằm bảo vệ hiện trường, làm rõ trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan trong việc tổ chức vận hành dây chuyền sản xuất, bảo dưỡng sửa chữa máy móc thiết bị, đảm bảo đúng quy trình quy định, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Chỉ khi nào hoạt động thực sự đảm bảo an toàn, dây chuyền sản xuất mới được hoạt động trở lại.
Trong vụ tai nạn trên, hậu quả thiệt hại về tính mạng của nhiều công nhân đã được xác định.
Vấn đề quan trọng trong sự việc này là cơ quan chức năng sẽ làm rõ nguyên nhân máy nghiền này hoạt động khi công nhân đang tiến hành bảo quản, sửa chữa là gì.
Việc khởi động máy, bảo dưỡng sửa chữa có đúng quy trình, quy định về an toàn lao động hay không, trách nhiệm trong công tác quản lý, vận hành thuộc về ai.
Đây là những vấn đề quan trọng để xác định sự vụ này có lỗi của người quản lý vận hành máy móc hay không.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy quy trình bảo quản, sửa chữa máy móc này không đảm bảo an toàn, đã có hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động.
Dẫn đến hậu quả vụ tai nạn lao động xảy ra mà người vi phạm quy định về an toàn lao động còn sống.
Thì sẽ xem xét xử lý hình sự người này về tội vi phạm quy định về an toàn lao động theo quy định tại Điều 295 Bộ Luật Hình sự.
Theo quy định, các loại máy móc, thiết bị phức tạp trong dây chuyền sản xuất đòi hỏi người vận hành, bảo quản, quản lý phải có chuyên môn nghiệp vụ.
Phải được tập huấn về an toàn lao động.
Việc bảo dưỡng sửa chữa phải theo quy trình quy định để đảm bảo an toàn cho người lao động.
Bởi vậy, trong trường hợp người lao động không có chuyên môn phù hợp, không được tập huấn về an toàn lao động, công tác quản lý không đảm bảo an toàn.
Người có trách nhiệm trong việc vận hành đã thiếu trách nhiệm dẫn đến hậu quả vụ tai nạn xảy ra.
Cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với người vi phạm theo quy định tại Điều 295 Bộ Luật Hình sự.
Với hậu quả 7 người tử vong thì hình phạt có thể lên tới 12 năm tù.
Vấn đề trách nhiệm hình sự sẽ được đặt ra khi xác định các cá nhân có lỗi trong việc đảm bảo an toàn lao động cho người lao động.
Và người có lỗi đó đủ năng lực nhận thức điều khiển hành vi của mình và còn sống sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự.
Ngoài trách nhiệm pháp lý về hình sự, có thể đặt ra trách nhiệm bồi thường thiệt hại về tai nạn lao động.
Cũng sẽ được đặt ra đối với người có lỗi.
Hoặc đối với doanh nghiệp này.
Theo quy định của pháp luật, người lao động bị tai nạn lao động sẽ được hưởng chế độ quyền lợi về tai nạn lao động theo quy định của pháp luật.
Doanh nghiệp này có trách nhiệm phối hợp với cơ quan chức năng và gia đình các nạn nhân để giải quyết chế độ quyền lợi về tai nạn lao động cho người lao động.
Theo quy định của pháp luật.
Đây là vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng khiến nhiều công nhân tử vong, gây đau thương mất mát cho nhiều gia đình, hậu quả là rất thương tâm.
Bởi vậy, cơ quan chức năng sẽ sớm làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn này để xem xét trách nhiệm pháp lý và đảm bảo quyền lợi cho gia đình các nạn nhân theo quy định của pháp luật.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Chiều 22 tháng 4, ông Đỗ Đức Duy, Bí thư tỉnh ủy tỉnh Yên Bái đã trực tiếp đến thăm hỏi, động viên các nạn nhân bị thương do vụ tai nạn đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Theo đại diện bệnh viện, các bệnh nhân khi nhập viện đều trong tình trạng chấn thương nhẹ, không nguy hiểm đến tính mạng.
Sau khi nhập viện, các bệnh nhân đã được các y bác sĩ chăm sóc tận tình, chu đáo và chia sẻ với những khó khăn hiện thời.
Động viên, chia sẻ và tặng quà các bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái chia sẻ với những nỗi đau mà bệnh nhân đang gánh chịu.
Và mong muốn các bệnh nhân nhanh chóng ổn định tinh thần, yên tâm điều trị để sớm trở về với gia đình.
Anh Nông Văn Tuân, người may mắn thoát chết sau tai nạn lao động tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái cho biết.
Lúc nhóm công nhân đang bảo trì thì máy nghiền đột nhiên hoạt động.
Sáng 23 tháng 4, gần một ngày sau sự cố tai nạn lao động đặc biệt xảy ra tại nhà máy xi măng Yên Bái, trực thuộc Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Nét bàng hoàng vẫn còn hiện rõ trên khuôn mặt của anh Tuân, 29 tuổi, trú tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Anh Tuân kể lại thời khắc kinh hoàng.
Lúc xảy ra sự việc, anh đứng ở bên ngoài thực hiện công việc bảo trì, làm việc bên ngoài cùng anh còn có hai người khác, còn bên trong máy có 7 công nhân.
Quá trình bảo trì vẫn diễn ra bình thường cho đến khi máy nghiền đột nhiên quay mạnh, hất văng những người ở bên ngoài xuống đất.
Khoảnh khắc ấy diễn ra rất nhanh, khi nằm xuống đất anh choáng váng và chỉ nhìn thấy xung quanh bụi mù mịt cùng tiếng hô kêu cứu.
Còn anh Phạm Minh Dương, 26 tuổi, chú huyện Yên Bình, là công nhân bảo trì, sau khi thoát chết trong gang tấc cho biết.
Hiện anh vẫn đang rất mệt do bị gãy đốt sống và đa chấn thương.
Nhắc đến những người xấu số, anh Dương ngậm ngùi, ở bên ngoài máy nghiền còn có cơ hội sống, còn ở bên trong thì không có phép màu nào xảy ra cả.
Danh tính 7 công nhân tử vong gồm NVT, NVT, MTH, LMC, PXT cùng trú tại huyện Yên Bình và hai người trú tại thành phố Yên Bái là NVT và PMG.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Bí thư Tỉnh ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái cùng các cơ quan.
Chức năng của tỉnh đã trực tiếp kiểm tra hiện trường, họp bàn và chỉ đạo các biện pháp để xử lý, giải quyết sự cố tai nạn.
Ông Đỗ Đức Duy, Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái cho biết, ngay sau khi có mặt tại hiện trường, ông đã giao các đơn vị có liên quan khẩn trương hỗ trợ cho các nạn nhân xấu số, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng thành lập nhiều tổ công tác triển khai đồng bộ giải pháp để khắc phục sự cố trong thời gian sớm nhất.
Vụ tai nạn lao động trên khiến ai nấy đều bàng hoàng với hậu quả nghiêm trọng của nó.
Chỉ trong vòng vài phút ngắn ngủi, 7 công nhân đã bị tước đi mạng sống, cùng với đó là 3 công nhân khác bị thương nặng.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tích cực điều tra, làm rõ vụ việc cũng như hỗ trợ động viên các nạn nhân và người nhà nạn nhân vượt qua khó khăn.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào.